Đoàn đại biểu của tỉnh đã đến thăm chúc mừng linh mục Nguyễn Văn Giao.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo tỉnh tại nhà thờ giáo xứ Tam Châu.
Xã Khánh Nhạc, huyện Yên Khánh, đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chúc linh mục, các chức sắc và giáo dân.
Giáng sinh vui vẻ, an lành, đồng thời ghi nhận những đóng góp của đồng bào Công giáo.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Cùng ngày, đoàn đến thăm và chúc mừng tòa giám mục Phát Diệm, các vị chức sắc.
Chức việc và bà con giáo dân những lời chúc tốt đẹp nhất đón một mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc.
Đồng thời, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chúc Giám mục Nguyễn Năng.
Trên cương vị mới được bầu là Phó Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Góp phần vào sự phát triển của đất nước trên trường quốc tế.
Giám mục Nguyễn Năng cảm ơn sự quan tâm của các cấp ủy chính quyền địa phương.
Thể hiện tình cảm dành cho đồng bào Công giáo.
Tòa giám mục tiếp tục tuyên truyền vận động giáo dân tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Sống tốt đời đẹp đạo để cùng nhau đóng góp vào sự nghiệp xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.